Vận chuyển trái phép 96 viên ma túy tổng hợp và 11 kg ma túy đá.
Đối tượng Lầu Ali sinh năm 1994, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa bị phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại khu vực bản Na Khoang, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên, Lầu Ali bị bắt quả tang cùng hai ba lô đeo trên người.
Trong đó một ba lô chứa 96 viên ma túy tổng hợp, ba lô còn lại chứa 11 gói hình hộp chữ nhật.
Bên trong chứa 11 kg tinh thể màu trắng đục nghi là ma túy đá.
Một điện thoại di động, một bộ đàm. Lầu Ali khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng mang quốc tịch Lào.
Giao cho một người đàn ông không rõ danh tính ở xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đang đi giao hàng thì bị bắt giữ.
Lại biết quán nhậu Vườn Bia 2 đang nghỉ hoạt động nhưng có nhiều tài sản để tại quán nên Sơn đã nảy sinh ý định trộm cắp. Từ giữa tháng 7, Sơn đã liên tục đến quán nhậu Vườn Bia 2 và thực hiện đột nhập lấy đi nhiều tài sản của quán như âm ly, loa đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân. Cho đến khi bị phát hiện thì Sơn đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm, tổng giá trị tài sản hơn 54 triệu đồng. Liên quan đến vụ sạt lở tại đèo Bảo Lộc, cho đến tối ngày hôm qua đất đá đã được dọn xong.
Các cơ quan chức năng đang theo dõi và đánh giá độ an toàn của tuyến đường để dự kiến thông xe trở lại trong ngày hôm nay, ngày 1 tháng 8.
Tại hiện trường, các lực lượng chức năng đang tiến hành những bước cuối cùng để thông tuyến.
Tuy nhiên, theo dự báo, tình hình thời tiết trên đèo trong đêm nay có nhiều diễn biến phức tạp, đòi hỏi các đơn vị cần khảo sát thận trọng để đảm bảo an toàn.
Và 18 giờ hôm nay thì cơ bản thì tuyến đường đã được thông, công tác dọn dẹp vệ sinh đường cũng đã hoàn thành.
Theo dự báo thời tiết thì tối nay có một cái lượng mưa cũng lớn và nguy cơ trên đèo Bảo Lộc cũng còn rất nhiều điểm.
Có nguy cơ sẽ sạt sụt ở mái ta luy dương.
Sau khi đã cùng với các ban ngành để thống nhất là sẽ tối nay các đơn vị cũng sẽ ứng trực, máy móc thiết bị cũng ứng trực sẽ theo dõi cái diễn biến mà cái.
Cơn mưa mà dự kiến sẽ lớn ở tối nay, nếu mà tình hình nó ổn định thì sáng mai chính thức 1 tây tháng 8 sẽ thông xe. Trước đó, tình trạng mưa to gây ngập úng, sạt lở ở nhiều vị trí, trong đó có hai vụ sạt lở đất trên đèo Bảo Lộc. Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố bắt tạm giam Thạch Cương và Tô Hoàng Trương.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Từ năm 2020 đến nay, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương thường xuyên sử dụng mạng xã hội để biên soạn, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết.
Video và livestream nhiều thông tin sai sự thật, giả mạo, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Sở Thông tin và Truyền thông Trà Vinh đã hai lần xử phạt vi phạm hành chính đối với Thạch Cương về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức và yêu cầu gỡ bỏ thông tin sai sự thật trên trang cá nhân.
Xử phạt vi phạm hành chính một lần đối với Tô Hoàng Trương về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Công an tỉnh Bến Tre và Đồng Nai vừa bắt giữ các đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chiều ngày 27 tháng 7 năm 2023, Nguyễn Thị Xuân Kiều, sinh năm 1984, trú thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Thuê xe ô tô đến khu vực quận 8 thành phố Hồ Chí Minh để mua ma túy dạng đá và heroin có tổng trọng lượng trên 202 gram với số tiền 83 triệu đồng.
Sau đó Kiều tiếp tục thuê xe ô tô về tỉnh Bến Tre.
Tuy nhiên, khi đến khu vực xã Tam Phước, huyện Châu Thành thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang cùng tang vật.
Qua làm việc, Kiều thừa nhận mua số ma túy trên để sử dụng và bán lại cho các con nghiện tại địa phương.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Dương Nhật Cường, 25 tuổi và Nguyễn Văn Tú, 23 tuổi.
Đang tàng trữ hai gói tinh thể màu trắng nghi ma túy tại địa bàn xã Phú Đông.
Mở rộng, công an đã tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Nguyễn Minh Hùng, 59 tuổi và Trần Thị Kim Yến, 39 tuổi.
Thu giữ 15 gói ma túy các loại, một bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy và nhiều tăng vật liên quan đến mua bán ma túy.
Tại tỉnh Bắc Kạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn vừa khởi tố 3 bị can Nguyễn Văn Lưu, Vũ Hồng Thái và Nguyễn Anh Vũ cùng trú tại thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận được trình báo của một nạn nhân trú tại phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Bị lừa gần 44 triệu đồng từ sự hướng dẫn làm thủ tục vay tiền của đối tượng Nguyễn Văn Lưu, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Vào cuộc điều tra, làm rõ nhóm đối tượng đang hoạt động lừa đảo trên không gian mạng tại khu đô thị Vinhome Ocean Park, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra ba căn hộ tại khu đô thị, ngoài ba đối tượng trên, lực lượng công an phát hiện thêm 4 đối tượng có liên quan đến các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Ngoài lừa đảo số tiền trên của nạn nhân, nhóm 7 đối tượng còn lừa đảo hơn 70 bị hại tại 26 tỉnh thành trên cả nước, tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng thu giữ hai máy tính xách tay, 15 điện thoại di động, 26 sim điện thoại và phôi sim, 15 thẻ tài khoản ngân hàng. Vụ án đang được điều tra mở rộng.
Tin vào hình ảnh giao dịch chuyển khoản thành công qua màn hình điện thoại, nhiều người không hay biết đó chỉ là chiêu trò các đối tượng lợi dụng hình thức thanh toán trực tuyến của các ngân hàng hòng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau đây là phản ánh tại tỉnh Đắk Lắk.
Tại chợ đầu mối, phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thời gian gần đây, một số tiểu thương đã bị hai đối tượng lạ mặt đến lừa đảo.
Với thủ đoạn sau khi lựa hàng xong, lấy lý do không mang tiền mặt.
Các đối tượng nói tiểu thương đưa thêm một khoản tiền mặt rồi đối tượng sẽ trả tiền hàng và tiền mặt bằng phương thức chuyển khoản.
Với hình ảnh giao dịch chuyển khoản thành công qua màn hình điện thoại, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tiểu thương. Mới nói là giờ tiền em chuyển khoản.
Chị được không? Thì chị mới nói là thì chuyển khoản cũng được. Nhưng đến lúc mới nói là nhưng mà dư em chuyển khoản cho chị cỡ 2,5 triệu rồi trả tiền hàng xong rồi chị đưa cho em 2 triệu tiền mặt.
Thì là nó chuyển tiền vào thì nó chuyển vào MoMo mà.
Để khi nó thấy cái chữ giao dịch thành công rồi thì cái em đó lại đưa tiền cho nó.
Tới lúc đến ngày mai mới hỏi có tiền trong tài khoản chưa.
Nói là chưa.
Thì là lúc đó mới biết lừa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an nhanh chóng xác minh làm rõ và bắt được hai đối tượng lừa đảo gồm Nguyễn Văn Hòa và Trần Thị Ngọc Trâm cùng trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi lừa đảo của mình.
Với thủ đoạn trên, hai đối tượng đã lừa chót lọt ba tiểu thương trong chợ chiếm đoạt số tiền 7 triệu 600 nghìn đồng.
Do hai vợ chồng lười lao động cho nên với thực hiện hành vi lừa đảo, phương thức của em là vay tiền app Momo rồi tạo giao dịch thành công. Khi Momo chuyển tiền về thì em không chuyển tiền qua cho khách hàng. Do tài khoản em xài lâu năm nên Momo cho mình số tiền 10 triệu. Sau đó em dùng số tiền 10 triệu đó để đi lừa đảo người ta. Khi lệnh thành công, em chụp màn hình gửi qua cho tiểu thương và tiểu thương đưa tiền cho em.
Chụp qua như vậy để tạo niềm tin cho tiểu thương.
Rồi giao dịch thành công.
Khi mà tiền chuyển về tài khoản mình thì em lại không chuyển khoản lại cho người em đã chuyển.
Khi giao dịch mua bán hàng hóa đối với người mua mà không rõ được cái nhân thân lai lịch, không quen biết mà người ta dùng cái hình thức bằng chuyển khoản trên giao dịch mua bán hàng hóa.
Thì đề nghị.
Là người dân cũng như tiểu thương là kiểm tra lại thông tin giao dịch.
Khi nào tiền chuyển vào tài khoản của chúng ta thì chúng ta lúc đấy mới giao hàng hóa, để tránh cái việc là các cái đối tượng là dùng các cái thủ đoạn là lợi dụng những cái lúc là chúng ta là đông người lơ là, mất cảnh giác để chúng thực hiện cái hành vi là trên giao dịch giống như trên.
Để mục đích chiếm đoạt tài sản của người dân và các tiểu thương.
Qua xác minh nhanh, đối tượng Nguyễn Văn Hòa đang bị công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hiện công an phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột đã bàn giao đối tượng Hòa cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để xử lý theo quy định.
Và đối tượng Trâm bàn giao cho công an thành phố Buôn Ma Thuột xử lý theo thẩm quyền.